Dạy thêm học thêm là một trong những vấn đề được nhiều đại biểu Quốc hội chất vấn và tranh luận lại nhiều nhất.
Đối với Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ trong sáng nay, ngày 16 tháng 11.
Lần đầu tiên đăng đàn Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã nhận được gần 60 lượt đại biểu chất vấn.
Đại biểu tranh luận lại. Nhiều trong số đó là những câu hỏi liên quan đến việc dạy thêm, học thêm.
Với tư cách là tân Bộ trưởng, Bộ trưởng có giải pháp và quyết tâm như thế nào để nâng cao chất lượng giáo dục?
Đào tạo và giải tỏa bức xúc trong nhân dân về các vấn đề như dạy thêm, học thêm, vấn đề bạo lực học đường.
Đào tạo nguồn nhân lực phục vụ yêu cầu của chiến lược cải cách tư pháp và cuộc cách mạng công nghiệp. Dạy thêm học thêm, đây là vấn đề.

đào tạo và quyết tâm như thế nào để nâng cao chất lượng giáo dục tư pháp và cuộc cách mạng công nghiệp

tư pháp và quyết tâm như thế nào để nâng cao chất lượng giáo dục tư pháp và quyết tâm như thế nào để nâng cao chất lượng giáo dục